Song song với công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn thì tại các địa phương có dịch.
Đang áp dụng chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, lực lượng công an cơ sở còn được giao nhiệm vụ.
Nòng cốt trong việc cắm chốt, hướng dẫn nhân dân an tâm thực hiện các biện pháp cách ly, phong tỏa.
Theo đúng quy định. Hơn một tháng nay, từ khi thành phố Đà Nẵng có dịch, các cán bộ công an phường.
Đã trực chiến 100% quân số tại đơn vị để kịp thời có mặt giải quyết những tình huống phức tạp.
Khu vực đường Hoàng Tăng Bí, phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng. Việc áp dụng các biện pháp.
Phòng chống dịch luôn trong trạng thái nghiêm ngặt. Bên cạnh việc phong tỏa toàn phường.
Tại các khu dân cư còn hình thành thêm 13 điểm, 28 chốt cách ly có sự bảo vệ giám sát của lực lượng.
Công an phường cùng các hội đoàn thể địa phương. Bằng sức trẻ và nhiệt huyết sẵn có, việc tham gia.
Đứng chốt cách ly y tế đối với Trung úy Nguyễn Đình Trực, cán bộ công an phường.
Giờ đây đã trở nên quen thuộc.
cũng giống như trung úy trực trung úy nguyễn đỗ phú quốc cán bộ công an quận cẩm lệ
được tăng cường tham gia trực chốt nơi cửa ngõ ra vào bến xe trung tâm thành phố hơn một tuần này
Quận Cẩm Lệ được tăng cường tham gia trực chốt nơi cửa ngõ ra vào bến xe trung tâm thành phố hơn một tuần nay.
Với số lượng con người và phương tiện khá đông nên việc kiểm tra, giám sát cũng đòi hỏi phải được tiến hành chặt chẽ.
Buộc quay đầu xe đối với những trường hợp không đủ điều kiện vào khu vực phong tỏa.
Anh em cố gắng là chỉ bảo nhau và trên tinh thần thì không bỏ sót và không để chót lọt các cái trường hợp nhiệt độ cao.
Hoặc là các có biểu hiện sốt đi vào vùng dịch và kiểm soát từ trong ra ngoài.
Không chỉ thực hiện các nhiệm vụ được giao, lực lượng công an cơ sở còn sẵn sàng hỗ trợ người dân tại các khu cách ly, phong tỏa.
Phối hợp với các tổ covid cộng đồng, giám sát chặt chẽ và hướng dẫn người dân lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai đảm bảo quy định.
Sự nhiệt tình, trách nhiệm của các chiến sĩ công an đã khiến bà con cảm thấy vui vẻ và yên tâm hơn.
Anh em có cái chốt rất là nhiệt tình và đồng thời là thường xuyên túc trực 100%.
Lúc nào cũng có mặt, đó là tạo được cái hình ảnh người công an nhân dân đối quan tâm sâu sát đến nhân dân.
Và tỏ cái thái độ rất là nghiêm túc trong cái việc mà thực thi nhiệm vụ hài hòa với nhân dân.
Hơn lúc nào hết, mỗi chiến sĩ công an cơ sở ý thức được trách nhiệm của mình.
Trước Đảng, trước nhân dân vào thời điểm này.
Dẫu có trực chiến thường xuyên hay phải đối mặt với những nguy cơ khó lường của dịch bệnh covid mười chín.
Họ vẫn nỗ lực từng ngày vì sự an toàn, bình yên của mỗi gia đình, người dân trên địa bàn.